Ngày hôm nay, Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Theo chương trình, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể sẽ trả lời chất vấn về nhóm các vấn đề thứ tư thuộc lĩnh vực giao thông vận tải.
Và cuối phiên chất vấn chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh sẽ trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về những vấn đề liên quan đến công tác điều hành của chính phủ.
Trước đó, trong ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng đã đăng đàn trả lời chất vấn của Quốc hội về hai nhóm vấn đề của lĩnh vực tài chính và ngân hàng.
Các câu trả lời đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo đại biểu và cử tri cả nước.
Lần đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội, chiều qua, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng đã giải đáp nhiều câu hỏi liên quan đến hiện tượng lừa đảo trên mạng để lấy thông tin và lấy trộm tiền của chủ tài khoản. Dư luận cũng quan tâm đối với lại cái việc đòi nợ của các công ty tài chính. Thế thì trên cơ sở phản ánh của Sưởng các cái.
Kiểm soát tín dụng bất động sản. Các giải pháp chính sách tiền tệ để bảo đảm cho thị trường bất động sản phát triển lành mạnh là một trong những nội dung nhiều đại biểu quan tâm đặt ra tại phiên chất vấn đối với Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.
Nêu ý kiến, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng thị trường trái phiếu, thị trường chứng khoán, thị trường bất động sản, các nhà điều hành đều nói là không siết.
Nhưng thực tế, thị trường trái phiếu doanh nghiệp những tháng đầu năm rất eo uột, nhất là những nhà đầu tư có tiềm lực muốn huy động vốn để đảo nợ hoặc tiếp tục đầu tư mới là rất khó khăn. Trong trách nhiệm của cán bộ Bộ Tài chính có cái trách nhiệm này. Cho nên vừa rồi thì chúng tôi có đã. Thị trường bất động sản cũng vậy.
Trong khi đó, phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước sáng qua cũng nhận được nhiều sự quan tâm, nhất là với các nội dung về hoạt động của thị trường vốn, trong đó có thị trường vốn cho bất động sản.
Nhắc lại phần phát biểu kết thúc phiên chất vấn Bộ trưởng Tài chính rằng tất cả thị trường phải thông suốt.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lưu ý, một mặt chúng ta phải giám sát, quản lý chặt thị trường, nhưng mặt khác phải tạo điều kiện thuận lợi cho thị trường phát triển.
Chúng ta chấn chỉnh, xử lý những méo mó, hư hỏng của thị trường, chứ không phải đóng cửa hay hạn chế thị trường này phát triển.
Chính sách đối với tài chính, kinh tế phải nhất quán, thông suốt, phải có dự phòng, dự liệu nhiều nội dung khác nhau.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án đối với bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đồng phạm trong vụ án liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Trong phiên xét xử ngày hôm qua, các bị cáo đã được.
Nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc. Cựu Phó Bí thư Thành ủy thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình, nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp, không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Nói lời sau cùng, ông Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình, xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình.
Chiều tối ngày 8 tháng 6, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của ông Lê Duy Bình, trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, hiệu trưởng trường cấp 3 Đắc Cơ.
Nạn nhân tử vong nghi do rơi từ tầng 3 của trường xuống đất.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, ông Lê Duy Bình từ phòng ở tập thể trong trường trung học phổ thông Đắc Ơ, xã Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước lên trường để làm việc.
Đến khoảng 6 giờ sáng, một số nhân viên đang làm việc ở trường nghe tiếng động mạnh như vật gì rơi từ trên xuống đất.
Tuy nhiên, do nghĩ không có chuyện gì nên mọi người tiếp tục làm việc.
Đến khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, đồng nghiệp cấp dưới của ông Bình lên trường tìm hiệu trưởng thì phát hiện ông Bình đã tử vong.
Theo nhận định ban đầu, rất có thể nạn nhân tử vong do rơi từ lầu 3 xuống sân trường.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng, căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ nhằm phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đánh giá của Cục Cảnh sát Hình sự thì đây là hành vi vi.
Phạm pháp luật nghiêm trọng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm, nhất là tội phạm lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trước diễn biến của tình hình trên, để phòng tránh tội phạm và những hệ lụy có liên quan, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không cho người lạ mượn, chụp, thuê, mua căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Không cung cấp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân cho những dịch vụ không thiết yếu, không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân trên các nền tảng mạng xã hội.
Trường hợp bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân, người dân cần trình báo ngay cho cơ quan chức năng để làm lại giấy tờ.
Đây là căn cứ để chứng minh chủ sở hữu của căn cước công dân, chứng minh nhân dân không có liên quan đến các giao dịch dân sự trong thời gian bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Đồng thời phòng ngừa trường hợp số căn cước của công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Người dân cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Trường hợp nghi ngờ phát hiện số căn cước công dân, chứng minh nhân dân của mình bị sử dụng trái phép để mở tài khoản ngân hàng hoặc đăng ký thuê bao trả sau.
Cần nhanh chóng liên hệ ngân hàng, nhà mạng để được hỗ trợ khóa tài khoản, thuê bao.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp, thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân, mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng.
Đề nghị người dân tố giác và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu biết đối tượng sử dụng căn cước công dân, tài khoản ngân hàng vào mục đích vi phạm pháp luật, phạm tội nhưng bao che hoặc vẫn bán, cho thuê, cho mượn.
Thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự với vai trò đồng phạm.
Sau 3 ngày chính thức diễn ra từ ngày 6 tháng 6 đến ngày 8 tháng 6, sự kiện Diễn đàn Phát triển đường bay châu Á.
2022 đã khép lại với chuỗi các hoạt động và hơn 1.500 cuộc họp giữa các bên liên quan.
Sự kiện được tổ chức thành công không chỉ mở ra cơ hội để kết nối và mở rộng mạng lưới đường bay quốc tế.
Mà còn là điều kiện để Việt Nam, đặc biệt là thành phố Đà Nẵng, địa phương đăng cai tổ chức sự kiện, quảng bá hình ảnh điểm đến.
City Tour tham quan thành phố Đà Nẵng là chương trình bên lề dành cho các đại biểu tham dự diễn đàn phát triển đường bay châu Á.
Sông Hàn về đêm và một số điểm đến nổi tiếng khác đã để lại ấn tượng đẹp cho những vị khách đặc biệt này.
Đà Nẵng là một trong những nơi ấn tượng nhất mà tôi đã đi qua. Tôi không thể dừng lại việc chiêm ngưỡng những cảnh đẹp ở đây.
Không chỉ gây ấn tượng về một điểm đến đẹp, an toàn, thân thiện, với việc tổ chức thành công sự kiện xúc tiến đầu tư duy nhất về lĩnh vực hàng không tại châu Á.
Đà Nẵng đã một lần nữa khẳng định với các đại biểu quốc tế là một điểm đến sự kiện lễ hội hàng đầu châu Á.
Tôi rất ấn tượng, Đà Nẵng tổ chức sự kiện rất tốt. Đây cũng sẽ là một áp lực cho nước chủ nhà Thái Lan với việc đăng cai tổ chức trong năm sau.
Tại diễn đàn, với những cuộc gặp gỡ kết nối các đối tác tiềm năng, Đà Nẵng kỳ vọng có thể sớm mở những đường bay quốc tế trực tiếp đến thành phố để phát triển thị trường, đa dạng nguồn khách quốc tế.

sự kiện này sẽ là một chất xúc tác mạnh mẽ để đà nẵng nói riêng và việt nam nói chung thực hiện mục tiêu khôi phục du lịch và kinh tế xã hội
Việc này cũng nhằm làm trong sạch đội ngũ, xây dựng đội ngũ cán bộ trong sạch, xây dựng Đảng vững mạnh.
Không chỉ vậy, việc làm này còn mang lại niềm tin rất lớn cho nhân dân vào quyết tâm xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Và tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi cụm chính sách.
Theo Nghị định số 37 vừa được Chính phủ ban hành, hành vi không có mặt đúng thời gian hoặc địa điểm kiểm tra, khám sức khỏe ghi trong lệnh gọi kiểm tra.
hoặc khám sức khỏe nghĩa vụ quân sự sẽ bị phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng.
Quy định cũ phạt tiền từ 800.000 đến 1.200.000 đồng.
Đáng chú ý, đối với hành vi gian dối nhằm trốn tránh thực hiện lệnh gọi nhập ngũ cũng sẽ bị phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đại diện Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho biết.
Toàn bộ các tuyến cao tốc do đơn vị này quản lý sẽ thực hiện thu phí tự động bắt đầu từ tháng 8.
Ngay sau khi việc lắp đặt và vận hành thu phí tự động được các đơn vị hoàn thiện.
Có hạn chót là 31 tháng 7.
Đơn vị này cũng cho biết đến nay các tuyến cao tốc do VEC quản lý đã phục vụ hơn 297 triệu lượt phương tiện.
Tổng doanh thu hơn 22.600 tỷ đồng, đảm bảo vốn trả nợ lãi và gốc đầy đủ.
Từ hôm nay 9 tháng 6, thành phố Hà Nội sẽ áp dụng quyết định số 23.
Về trình tự thủ tục đăng ký cấp sổ đỏ cho tổ chức nhận chuyển nhượng bất động sản.
Theo đó, khi các tổ chức mua nhà ở, diện tích sàn kinh doanh thương mại.
Tại những dự án phát triển nhà ở đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính với chủ đầu tư.
Thì không quá 30 ngày làm việc, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Căn cứ kết quả kiểm tra, thẩm định dự án hợp đồng mua bán nhà ở.
Diện tích sản kinh doanh thương mại để xét cấp sổ đỏ cho tổ chức.
Xin mời quý vị cùng cập nhật một số thông tin đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
mặc dù nhiều tổ chức mua nhà ở
Ngân hàng thương mại khẳng định là vẫn cho vay bất động sản bình thường.
Song chia sẻ với báo Đầu tư, nhiều doanh nghiệp lại cho rằng đang gặp khó khăn.
Khi hồ sơ bị ngâm nhiều tháng chưa được giải ngân.
Cụ thể, khi làm hồ sơ vay, doanh nghiệp thường được các ngân hàng thông báo hết room.
Và cho biết là từ tháng 6 sẽ giải ngân lại với mức độ hạn chế.
Một số ngân hàng ngưng giải ngân cho khách hàng mua nhà hình thành trong tương lai.
Điều này khiến thị trường bất động sản hiện thiếu trầm trọng thanh khoản.
Trong khi nhu cầu xã hội, nhu cầu của nhà đầu tư rất lớn.
Nhiều chuyên gia và doanh nghiệp kiến nghị cần có hành lang pháp lý rõ ràng.
Thông thoáng để doanh nghiệp dễ tiếp cận vốn vay triển khai dự án.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cũng phải làm rõ việc không siết hoàn toàn tín dụng bất động sản.
Mặc dù từ đầu năm đến nay giá gạo xuất khẩu vẫn neo ở mức cao.
Thế nhưng làm sao để giữ ổn định mức giá này vẫn là bài toán khó.
Đối với các doanh nghiệp lúa gạo Việt Nam.
Theo báo Kinh tế và Đô thị.
Xuất khẩu gạo trong thời gian tới vẫn còn nhiều khó khăn.
Đơn cử như thị trường châu Phi đã chuyển sang mua gạo của Ấn Độ.
Do giá tốt và chi phí vận chuyển rẻ hơn nhiều so với Việt Nam.
Bên cạnh đó, chi phí sản xuất cùng với giá cước vận tải ở mức cao.
Khiến gạo Việt bị giảm sức cạnh tranh trên thị trường.
Để xuất khẩu gạo có chỗ đứng vững trên thị trường thế giới.
Nhiều chuyên gia cho rằng các doanh nghiệp lúa gạo Việt Nam.
Nên tập trung sản xuất các dòng sản phẩm gạo cao cấp.
Để xuất khẩu vào các thị trường khó tính.
Bên cạnh đó, tăng giá trị xuất khẩu gạo một cách bền vững.
Thì cần xây dựng thương hiệu cho sản phẩm.
Việc cấp hộ chiếu vaccine cho người dân đã được triển khai từ hơn một tháng qua.
Tuy nhiên đến nay nhiều người dân vẫn chưa nhận được hộ chiếu vaccine.
Chưa có giấy thông hành để xuất cảnh, ghi nhận của báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo lý giải của Bộ Y tế, các khâu rà soát thông tin, cập nhật.
Liên thông và bổ sung dữ liệu của người được tiêm chủng.
Để cấp hộ chiếu vaccine đang gặp nhiều vướng mắc.
Trong đó thì việc triển khai văn bản của Bộ Y tế đến đơn vị tuyến dưới.
Ở một số tỉnh thành còn chậm trễ.
Các địa phương cũng chưa thực sự chỉ đạo và thực hiện quyết liệt công tác hướng dẫn.
Kiểm tra giám sát.
Ngoài ra, rất nhiều người dân khai thông tin chưa đầy đủ.
Chưa chính xác khi tiêm vaccine covid mười chín.
Dẫn đến việc là hiện nay không đủ thông tin để tiến hành xác minh.
Nếu chưa được cấp hộ chiếu vaccine, người dân liên hệ trực tiếp với cơ sở tiêm chủng.
Hoặc phản ánh trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Để được bổ sung cập nhật thông tin.
Sau nhiều lần điều chỉnh, đến nay cơ chế cộng điểm ưu tiên đại học.
Vẫn bộc lộ nhiều bất cập.
Các chuyên gia cho rằng cơ chế này cần có sự điều chỉnh.
Cho phù hợp với tình hình thực tiễn, tạo công bằng với thí sinh.
Bởi nếu một thí sinh được cộng điểm ưu tiên nhiều.
Trong khi năng lực thực sự không đạt.
Thì có thể trường học sẽ không đào tạo ra được một cán bộ chất lượng.
Nhiều chuyên gia giữ quan điểm là chưa thể bỏ điểm ưu tiên trong thi cử.
Bởi thực tế cho đến thời điểm hiện nay.
Điều kiện học tập ở các vùng miền của nước ta vẫn có sự khác biệt.
Do đó, việc cộng điểm ưu tiên tới đây nên xét theo hướng.
Đối với thí sinh ở vùng được cộng điểm ưu tiên.
Khi đạt điểm càng cao thì điểm cộng ưu tiên sẽ giảm đi.
Hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đang cân nhắc.
Cho phép thí sinh được hưởng ưu tiên theo lần hay theo năm.
Trong tháng 5 vừa qua đã xảy ra hai vụ sập tấm đan tại cầu Long Biên.
Uy hiếp đến an toàn giao thông.
Trước tình trạng này, các chuyên gia giao thông và nhà nghiên cứu lịch sử.
Cần đầu tư bảo tồn nâng cấp, đảm bảo mục tiêu sử dụng chứ không thể bỏ hoàn toàn.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng.
Mặc dù cầu đã quá tải xuống cấp nhưng vẫn phục vụ giao thông qua lại.
Cho người dân vùng lõi hai bên cầu như khu vực quận Hoàn Kiếm.
Khu vực Ái Mộ, quận Long Biên, giảm tải rất nhiều cho cầu Trương Dương.
Không chỉ có ý nghĩa về mặt giao thông, thẩm mỹ.
Cầu Long Biên còn có giá trị rất lớn về văn hóa.
Phá đi thì dễ, dựng lại rất khó, nhất là với một di sản.
Do đó, các chuyên gia cho rằng cần phải sớm có một cuộc đại phẫu.
Không thể kéo dài tình trạng chấp vá như hiện nay.
Trước mắt, trong khi chờ định hướng rõ ràng.
Cần tăng vốn bảo trì, đồng thời có dự án sửa chữa tổng thể cầu Long Biên.
Để đảm bảo an toàn khai thác giao thông qua cầu.